các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Văn nhằm định đoạt thân phận pháp lý đối với tôi và các bị cáo khác trong vụ án, bà Lan nói.
Bà Lan nói đến những ngày diễn ra phiên tòa, khi trở về trại tạm giam, hàng đêm bà luôn day dứt một câu hỏi.
Vì sao bà và gia đình lại lâm vào hoàn cảnh bi đát đến như thế này?
Có nhiều lúc tuyệt vọng, tôi đã nghĩ đến cái chết.
Chết vì tức, tức vì mình quá ngu ngốc dấn thân vào thương trường khắc nghiệt, vào lĩnh vực hoạt động ngân hàng mà mình không thông thạo.
Giữa những ngày tháng chịu đựng cái rét căm căm của mùa đông giá lạnh ở phía Bắc hay những ngày nắng như đổ lửa ở phía Nam.
Là những đêm chập chờn không ngủ, tôi nghĩ đến những hoàn cảnh chồng và cháu ruột của tôi cũng đang bị tạm giam, như muối sát thêm vào lòng.
Không thể nói được bằng lời, bà Lan xúc động nói.
Bà Lan cho rằng bước ngoặt định mệnh dẫn đến kết cục bà phải đối diện với mức án tử hình hôm nay.
Chính là do bà tham gia vào quá trình hợp nhất ba ngân hàng yếu kém.
Trong khi bà hoàn toàn không có sự hiểu biết hay kinh nghiệm gì trong lĩnh vực hoạt động ngân hàng.
Bà Lan chia sẻ rằng, điều bà đau đớn nhất suốt 17 tháng qua là vì tin vào sự hy vọng có thể thực hiện đề án tái cơ cấu SCB thành công.
Theo bà Lan, khi nghe ý kiến luận tội và đối đáp với các vị đại biểu Viện Kiểm sát.
Bà không thể tin là các ngôn từ coi bà là kẻ chủ mưu cầm đầu, có quyền lực tuyệt đối.
Điều hành chi phối toàn bộ hoạt động của SCB, dùng các phương thức thủ đoạn.
Tinh vi xảo quyệt, ngoan cố chối tội, đổ lỗi cho cấp dưới.
Bà tha thiết xin tòa lắng nghe ý kiến bào chữa của các luật sư và ý kiến tự bào chữa của bà.
Để xem xét lại tội danh tham mô tài sản và đưa hối lộ.
Theo bà Lan, xuyên suốt từ quá trình điều tra cho đến tại phiên tòa.
Bà luôn nghiêm túc nhìn nhận trách nhiệm của mình trước hành vi vi phạm về quy định cho vay trong hoạt động của các tổ chức tín dụng.
Và chịu trách nhiệm cùng với một số bị cáo là thành viên hội đồng quản trị.
Ban điều hành SCB và các bị cáo có liên quan đến SCB về hậu quả thiệt hại của vụ án.
Tôi muốn được bày tỏ tâm nguyện của mình là trước khi tham gia vào quá trình tái cơ cấu SCB.
Gia đình chúng tôi luôn được sum vầy, đoàn kết bên nhau.
Nay thì sau khi vụ án tại SCB xảy ra, nhiều người bị đi tù, gia đình tôi tan tác.
Mỗi người mỗi ngả, không biết có còn cơ hội gặp lại nhau không, có được cùng nhau ăn chung bữa cơm nữa hay không.
Sau mỗi ngày mệt mỏi.
Rời khỏi phiên tòa về trại giam, tôi ngước mắt qua cửa sổ để nhìn người thân vẫy tay từ bên đường.
Hay qua màn hình TV để có thể nhìn thấy được chồng, cháu ruột hay người thân của tôi.
Chỉ nghĩ hay chứng kiến điều đó thôi là tôi đã tan tác cả cõi lòng.
Dù tôi vẫn luôn được mọi người coi là người vững vàng, nghị lực, nhưng tôi cũng là phận đàn bà.
Tôi có những nỗi đau không thể nói được thành lời của một người vợ, người mẹ khi hạnh phúc đã tuột ra khỏi vòng tay của tôi.
Phần trình bày của bà.
Lan liên tục ngắt quãng vì xúc động.
Bà Lan khẳng định, từ trong giai đoạn điều tra cho đến những ngày diễn ra phiên tòa vừa qua.
Mặc dù đối diện với các quy buộc loại bỏ vĩnh viễn tôi ra khỏi đời sống xã hội.
Nhưng từ nhận thức và hành động, bà và gia đình, bạn bè, người thân đã dành toàn bộ công sức và sự kiên trì.
Để cố gắng đưa toàn bộ tài sản nằm ngoài danh mục kê biên để giải quyết về mặt dân sự đối với các giao dịch còn dở dang.
Theo bà Lan, đã có các dòng tiền nhận được.
Hoặc ghi nhận như một sự cam kết tại tòa từ sự thiện nguyện ân tình của một số cá nhân và pháp nhân hoàn trả cho gia đình.
Thay vì có thể sử dụng chi phí cho sinh hoạt hay duy trì hoạt động của các công ty đang gặp nhiều khó khăn.
Bà đã đưa toàn bộ các khoản tiền nhận được để hướng đến việc khắc phục hậu quả vụ án.
Bà Trương Mỹ Lan nói sự thất bại của bà trong quá trình tham gia tái cơ cấu SCB không thành công.
Khiến trái tim bà như bị rỉ máu.
Bởi SCB là nơi mà bà và cả gia đình đặt toàn bộ tâm huyết để phát triển.
Dành toàn bộ tình cảm, thời gian, công sức, tiền bạc với mong muốn đưa SCB vươn tầm quốc tế.
Nguyện vọng đó của tôi đến nay rất tiếc đã không trở thành hiện thực.
Tôi bày tỏ lời xin lỗi chân thành đến chính phủ, lãnh đạo ngân hàng nhà nước và các cơ quan chức năng có thẩm quyền.
Là tôi đã không thực hiện được và tôi không có cơ hội để thực hiện lời hứa.
Và cam kết của mình sẽ vực dậy SCB.
Trước muôn vàn khó khăn, vất vả suốt hơn 11 năm qua, bà Lan trình bày.
Cuối cùng, bà Lan cúi đầu xin hội đồng xét xử dựa trên đường lối xử lý khoan hồng và chính sách hình sự nhân đạo.
Để giảm nhẹ cho chồng là ông Chu Lập Cơ và cháu là Trương Huệ Vân.
Vì họ chỉ vì tin tưởng và làm theo ý kiến của bà để rồi nay vướng vào vòng lao lý.
Sau khi bị cáo Trương Mỹ Lan, cựu chủ tịch công ty cổ phần tập đoàn Vạn Thịnh Pháp phát biểu.
Bị cáo Bùi Anh Dũng.
Cựu Chủ tịch Hội đồng Quản trị Ngân hàng Thương mại Cổ phần Sài Gòn SCB là người thứ hai phát biểu lời sau cùng.
Trước khi hội đồng xét xử vào nghị án.
Bị cáo Bùi Anh Dũng khóc, nói lời cảm ơn hội đồng xét xử.
Viện kiểm sát và luật sư đã hỗ trợ cho bị cáo trong gần một tháng qua.
Bị cáo Dũng nói, từ khi bị cáo bị bắt giam đến nay đã hơn 17 tháng.
Trong trại tạm giam, bị cáo rất ăn năn hối cải.
Từ đó bị cáo đã tích cực phối hợp với cơ quan điều tra để nhanh chóng làm sáng tỏ vụ án.
Bị cáo cũng đã vận động gia đình có trách nhiệm trong việc khắc phục một phần hậu quả của vụ án.
Năm nay, bị cáo đã 63 tuổi.
Bị cáo có mẹ già hơn 80 tuổi.
Nhưng với mức án mà viện kiểm sát luận tội, bị cáo không còn cơ hội để gặp mẹ già nữa.
Bị cáo xin hội đồng xét xử, viện kiểm sát xem xét cho bị cáo có cơ hội trở về đời sống xã hội, trở về với gia đình.
Trong trại tạm giam, bị cáo có tâm nguyện khi trở về sẽ là một tư vấn viên.
Rằng chuyện gì cũng phải xem.
Xét có đúng pháp luật hay không.
Khi ở ngoài xã hội không thấy được vấn đề này.
Nhưng trong trại giam, bị cáo thấy được tự do và gia đình là hai điều quý giá nhất.
Bị cáo cũng muốn nhắn nhủ mọi người phải giữ được hai điều quý giá nhất này.
Kết thúc phần trình bày, bị cáo Dũng xin được hội đồng xét xử xem xét mức hình phạt nhẹ nhất cho bị cáo Trương Mỹ Lan.
Các bạn của bị cáo tại SCB cũng như những người đang bị truy tố tại tòa.
Để tất cả đều được sớm trở về đoàn tụ với gia đình.
Về nói lời sau cùng, bà Đỗ Thị Nhàn.
Cựu Cục trưởng Cục Thanh tra Giám sát Ngân hàng Nhà nước cho biết.
Bản thân rất ân hận, xấu hổ về hành vi mình đã gây ra.
Bị cáo Nhàn nói, trong 30 năm công tác trong ngành ngân hàng.
Năm đảm nhiệm chức vụ thanh tra.
Dù ở vị trí nào, bị cáo cũng cố gắng làm tròn nhiệm vụ được giao.
Được sếp tin tưởng, đồng nghiệp tin yêu.
Nhưng vì phút sai lầm, hèn nhát mà phải trả giá.
Sau sự việc này, bị cáo nhận ra một điều là hãy thượng tôn pháp.
Luật dù trong bất cứ hoàn cảnh nào, bị cáo Nhàn trình bày.
Bà Nhàn cho rằng suốt quá trình điều tra xét xử.
Nội dung bị cáo trình bày chỉ mong được viện kiểm sát và hội đồng xét xử xem xét.
Chứ không có ý chối tội hoặc đổ lỗi cho bất kỳ ai.
Chuỗi ngày vừa qua là những ngày tột cùng đau khổ của bị cáo và gia đình.
Bởi bị cáo là đứa con bất hiếu, không lo chọn tăng hiếu cho mẹ, bố già 90 tuổi bệnh tật.
Bị cáo không xứng đáng với những huy chương, bằng khen.
Mà Ngân hàng Nhà nước, Thanh tra Chính phủ đã khen tặng.
Bị cáo xin lỗi Đảng, Nhà nước, Ngân hàng Nhà nước.
Xin lỗi gia đình hai bên nội ngoại về hành vi của mình.
Bị cáo Nhàn bật khóc và xin hội đồng xét xử xem xét cho bị cáo hưởng hình phạt nhẹ nhất.
Trở về với gia đình.
Còn bị cáo Nguyễn Văn Hưng, cựu phó chánh thanh tra cơ quan thanh tra giám sát ngân hàng.
Cảm ơn viện kiểm sát vì đã thấu hiểu, bao dung với hành vi bị cáo.
Đưa ra khung hình phạt thấp hơn so với ban đầu.
Lần hai, Viện Kiểm sát đề nghị là từ 14 đến 15 năm tù, nay giảm còn 11 đến 12 năm tù.
Bên cạnh đó, ông Hưng thừa nhận có tội và gửi lời xin lỗi đến Ngân hàng Nhà nước.
Cơ quan thanh tra giám sát vì bị cáo đã không hoàn thành trách nhiệm được giao với tư cách người đứng đầu.
Bị cáo thực sự thấy rõ trách nhiệm của mình với tư cách lãnh đạo, ra quyết định thanh tra nhưng không hoàn thành.
Bị cáo cũng như các thành viên trong đoàn thanh tra nhận thức hành vi, tội lỗi của mình, hối hận và xin tha thứ.
Nói lời sau cùng, ông Chu Lập Cơ, cựu chủ tịch hội đồng quản trị công ty cổ phần đầu tư Times Square.
Xin hội đồng xét xử xem xét mức hình phạt mà bản thân cũng như bà Trương Mỹ Lan và Trương Huệ Vân đang phải đối mặt.
Vợ tôi đang phải chịu trách nhiệm tất cả cho những sai phạm, dù là nhỏ nhất.
Cảm giác xót xa với người vợ Tào Khang khiến tôi rất đau lòng.
Giá như ngày ấy tôi sát cánh cùng vợ mình hơn, can ngăn bà thì đã không phải đối mặt với tình cảnh này.
nói lời sau cùng ông chu lập cơ cựu chủ tịch hội đồng quản trị công ty cổ phần đầu tư times square
Chu Lập Cơ mong nhận được sự khoan hồng để sớm trở về và góp phần khắc phục hậu quả của vụ án.
Bị cáo Trương Huệ Vân, cháu ruột bà Trương Mỹ Lan xúc động giữa phiên tòa.
Cho biết bản thân nhận thức được bài học quý giá qua khổ đau.
Theo đó, bị cáo Vân xin hội đồng xét xử xem xét khoan dung với tất cả các bị cáo khác.
Trong đó có bản thân và cô của mình.
Cô Lan được mệnh danh là người đàn bà có tinh thần thép.
Nhưng trong những lời nói sau cùng, cô của bị cáo đã tan nát cõi.
Lòng, xin hội đồng xét xử cho cô của bị cáo cơ hội thoát khỏi án tử.
Để tập trung trí lực giải quyết hậu quả của vụ án, bị cáo Vân nói.
Còn ông Võ Tấn Hoàng Văn, cựu tổng giám đốc ngân hàng SCB.
Cho biết bản thân tâm phục khẩu phục với quá trình diễn ra phiên tòa xét xử.
Ông Văn xin hội đồng xét xử xem xét khoan hồng với các bị cáo thuộc đoàn thanh tra.
Thành viên ngân hàng SCB và các bị cáo khác.
Về việc đưa tiền cho các thành viên đoàn thanh tra.
Ông Văn nói mình không biết đó là vi phạm pháp luật.
Đến sau khi làm việc với cơ quan chức năng, bản thân mới biết làm sai.
Theo lời ông Văn, cuộc thanh tra diễn ra vào thời điểm gần bắt đầu năm học mới.
Cuối tuần, thành viên đoàn thanh tra phải thường xuyên về Hà Nội để lo cho con cái.
Trong khi đó, đoàn thanh tra không nhận hỗ trợ gì từ ngân hàng SCB.
Từ hoàn cảnh đó, bị cáo mới đề xuất tặng tiền cho các thành viên đoàn thanh tra.
Như nghĩa cử chia sẻ, bị cáo rất xin lỗi các anh chị.
Vì sai lầm của mình mà dẫn đến liên lụy hôm nay, ông Văn nói.
Đối với bà Trương Mỹ Lan, ông Văn cho rằng Vạn Thịnh Phát là tập đoàn xứng tầm với các tập đoàn lớn trên thế giới.
Và đóng góp vào GDP của đất nước.
Ngoài ra, tập đoàn Vạn Thịnh Phát cũng hỗ trợ lớn trong quá trình chống dịch tại tp hcm.
Qua đó, ông Võ Tấn Hoàng Văn mong hội đồng xét xử xem xét mức án cho bà Lan và các nhân viên thuộc Tập đoàn Vạn Thịnh Pháp.
Những việc xảy ra trong thời gian qua đã.
Đem đến cho cá nhân bị cáo bài học về sự thượng tôn pháp luật.
Dù việc mình làm có tốt đẹp, nhưng không thượng tôn pháp luật thì vẫn ảnh hưởng tập thể và cá nhân mình.
Bị cáo phải trả giá bằng sự tự do của mình, bằng nỗi đau của gia đình, ông Văn nói.
Bị cáo khác là cựu lãnh đạo và nhân viên SCB cũng xin hội đồng xét xử xem xét mức án.
Để được tái hòa nhập và cống hiến cho cộng đồng và chăm sóc gia đình.
Bị cáo Nguyễn Cao Trí, chủ tịch tập đoàn Capella là người cuối cùng nói lời sau cùng.
Nói lời sau cùng, bị cáo Nguyễn Cao Trí nói rằng không có ngôn từ nào diễn tả sự day dứt đối với hậu quả của vụ án.
Bị cáo gửi lời xin lỗi người thân và gia đình, cộng sự đã nỗ lực giúp đỡ bị cáo trong thời gian qua.
Sai lầm của bị cáo xảy ra hết sức đột ngột khi bị cáo và bà Trương Mỹ Lan mất kết nối, dẫn đến việc bị cáo bị tố cáo.
Là người say mê công việc, bị cáo mất 30 năm để xây dựng hệ thống nhiều doanh nghiệp đạt được nhiều thành tích.
Được các cơ quan ghi nhận. Hành trình này đầy gian nan, đòi hỏi sự nỗ lực cao.
Trước đó, bị cáo Trí đã gặp bị cáo Lan để bàn bạc, thống nhất số tiền trả lại là 1.000 tỷ đồng, sẽ hoàn trong 2 năm.
Và chưa đến 2 năm thì bị cáo Lan bị khởi tố, mất kết nối.
Bị cáo gửi lời xin lỗi tới những người đã vì bị cáo mà bị ảnh hưởng.
Bị cáo mong hội đồng xét xử xem xét thấu đáo tất cả các tình tiết, hồ sơ, trong đó có đánh giá nhân thân.
Thành tích của bị cáo đã đóng góp.
Cho xã hội. Trước khi chủ tọa phiên xử thông báo kết thúc tranh luận, đại diện Viện Kiểm sát đối đáp liên quan tới việc xác định thiệt hại vụ án.
Kiểm sát viên đánh giá việc luật sư bào chữa đề nghị lấy quỹ trích lập dự phòng rủi ro để trừ vào hậu quả thiệt hại là không có căn cứ.
Vì SCB trích lập dự phòng rủi ro là hạch toán vào chi phí hoạt động để dự phòng cho những rủi ro có thể xảy ra.
Đây là nghiệp vụ ngân hàng được thực hiện theo quy định.
Viện kiểm sát nhấn mạnh kết quả điều tra đã chứng minh.
Bị cáo Lan không hề có nguồn lực tài chính dồi dào để bảo trợ cho SCB như bị cáo và luật sư trình bày.
Trước khi hợp nhất, bị cáo Trương Mỹ Lan còn rất nhiều khoản nợ tại SCB.
Đến khi hợp nhất, SCB xác định đây là những khoản nợ khó thu, tài sản đảm bảo có giá trị thấp.
Bị cáo Lan sử dụng SCB như một công cụ tài chính, huy động tiền của nhân dân phục vụ cho nhiều mục đích.
Trong đó có mục đích kinh doanh bất động sản.
Đại diện viện kiểm sát.
Tiếp tục khẳng định toàn bộ tài sản của bị cáo Trương Mỹ Lan đưa vào SCB là phương thức thủ đoạn phạm tội.
Việc không hoàn thiện thủ tục đối với 55% tài sản chỉ là một nội dung thể hiện đây là phương thức thủ đoạn.
Đối với 45 tài sản còn lại, nếu vụ án không bị phát hiện.
Thì bị cáo Trương Mỹ Lan có thể yêu cầu.